Hiện ở Đồng Nai cũng như các địa phương phía Nam đang là thời gian nắng nóng gay gắt nhất trong năm.
Nên nguy cơ xảy ra cháy nổ rất cao, đặc biệt những ngày gần đây liên tục xảy ra các vụ cháy ở khu vực dân cư.
Do đó, các cơ quan chức năng và người dân đã và đang tăng cường các biện pháp thực hiện phòng cháy chữa cháy.
Đây là hình ảnh tại một cửa hàng bán đồ gỗ nằm trong khu dân cư trên địa bàn phường Bình Đa.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Dây điện bị cắt rời không bao bọc lại, dây điện câu mắc chẳng chịt, gỗ, mút xốp, thùng các tông đi chung với đường điện cũ.
Nhà bếp nấu ăn trong kho chứa đổ gỗ, bình chữa cháy mini thì hết hạn sử dụng.
Đó là những nguyên nhân sẽ dẫn đến sự cố về cháy nổ điện.
Cán bộ phòng cháy chữa cháy đến rồi là hướng dẫn cho tôi được nhiều những cái mà tôi chưa biết tới.
Thì thôi cảm ơn tất cả các cán bộ.
Công an phòng cháy chữa cháy chúng tôi sẽ.
Cố gắng, chúng tôi hứa sẽ là làm theo những cái gì mà cán bộ công an phòng cháy chữa cháy hướng dẫn cho chúng tôi.
Còn đây là vụ cháy trong khu dân cư vào chiều ngày 12 tháng 3 ở thành phố Biên Hòa.
Phải mất hơn 5 tiếng đồng hồ lực lượng chức năng mới dập tắt được đám cháy.
Nguyên nhân được xác định do người dân gần khu vực trên đốt rác.
Khiến lửa cháy lan vào xưởng chứa mút xốp.